Hơn 500 đoàn viên thanh niên công an thành phố Hồ Chí Minh đã cùng tham gia đồng hành trong hoạt động hiến máu tình nguyện.
Hoạt động nhân văn và ý nghĩa này được Công an thành phố phối hợp với Trung tâm Hiến máu Nhân đạo tổ chức.
Qua buổi sáng triển khai, Trung tâm Hiến máu đã tiếp nhận hơn 623 đơn vị máu.
Qua đó bổ sung kịp thời nguồn máu phục vụ cho công tác cứu chữa người bệnh.
Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện thành phố cho biết.
Hiện nay các cơ sở y tế đang gặp phải tình trạng thiếu nguồn máu dự trữ.
Nhất là nhóm máu A, AB và O.
Người hiến máu có thể chờ, nhưng người bệnh không thể chờ.
Do vậy, thời gian qua, Trung tâm Hiến máu Nhân đạo thành phố thường xuyên phối hợp với các đơn vị.
Địa phương, lực lượng vũ trang liên tục tổ chức các hoạt động hiến máu nhân đạo.
Và kêu gọi toàn xã hội chung tay tham gia để bảo đảm nguồn máu dự trữ chất lượng, đầy đủ.
Phục vụ kịp thời công tác cứu chữa người bệnh.